Xuất khẩu lao động là giải pháp quan trọng để giúp người dân có việc làm, tăng thu nhập, góp phần cải thiện đời sống.
Tuy nhiên, do mong muốn sớm thoát nghèo nên một số người dân tại Quảng Bình đã bất chấp rủi ro để đi xuất khẩu lao động trái phép.
Cuối cùng phải trở về tay trắng, mang theo gánh nặng nợ nần, thậm chí có trường hợp còn thiệt mạng nơi đất khách xứ người.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Với mong muốn sớm được đổi đời nên anh NVH ở xã Hải Phú, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã bỏ ra một số tiền không nhỏ để được sang Australia làm việc theo con đường bất hợp pháp.
Sau khi bị phát hiện bắt giữ, lực lượng chức năng sở tại đã trục xuất anh về nước.
Mộng làm giàu tan biến, giờ anh lại còn phải gánh một khoản nợ ngân hàng. Bằng cái đường chính ngạch máy bay thì nói chung là nên đi, hay là còn một cái đường mà vượt biển.
Biển hoặc đi bằng tàu du lịch từ Indo đến tới Mã Lai, qua cái eo biển của hai cái miền đó là rất nắng vô được trong trong đất nước Úc. Bố Trạch là huyện có số lượng người tham gia xuất khẩu lao động đông nhất của tỉnh Quảng Bình.
Mỗi năm có hàng nghìn người xuất khẩu lao động, trong số đó có không ít người đi theo con đường bất hợp pháp.
Việc người dân thiếu hiểu biết và thiếu thông tin pháp lý về việc xuất khẩu lao động.
Thậm chí là nôn nóng để ra nước ngoài làm việc bằng được là một trong những nguyên nhân chính gây nên những hệ lụy khó lường cho gia đình và xã hội.
Một số địa phương đã xảy ra, chẳng hạn ở thị trường là Ốt xờ trây li a rồi một số thị trường khác.
Thì chúng tôi cũng tổ chức các cái buổi truyền thông rồi là tuyên truyền bằng tờ rơi.
Rồi trên hệ thống truyền thanh để bà con là nhân dân thấy được cái vấn đề di cư trái phép là vấn đề không tốt.
Thứ vậy là ảnh hưởng đến là cái vấn đề xuất khẩu thì cục diện chung của toàn huyện.
Chúng tôi mong muốn, hy vọng của.
Và mong muốn của chúng tôi là để cho người dân hạn chế rủi ro.
Xuất khẩu lao động là giải pháp quan trọng để vừa giải quyết việc làm, vừa nâng cao thu nhập cho nhân dân.
Góp phần giảm nghèo nhanh, bền vững và thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển. Năm
Mặc dù do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, nhưng tỉnh Quảng Bình cũng đã giải quyết cho hơn 1.700 người đi xuất khẩu lao động.
Tuy nhiên, để có được việc làm ổn định sau khi được xuất khẩu lao động và tránh những rủi ro không đáng có.
Người dân cần tìm hiểu đầy đủ.
Và đúng thông tin để đi xuất khẩu lao động bằng con đường hợp pháp.